Đây là những nhận định chung của cư dân mạng sau khi các mức án dành cho 29 bị cáo được Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên chiều qua.
Đồng tình với bản án sơ thẩm, cộng đồng mạng cho rằng đây là vụ án hình sự đặc biệt nghiêm trọng, hành vi phạm tội của các bị cáo đặc biệt nguy hiểm cho xã hội.
Bất chấp pháp luật, coi thường kỷ cương phép nước, ngang nhiên xâm phạm đến hoạt động đúng đắn của nhà nước và chính quyền địa phương.
Coi thường tính mạng, sức khỏe của người khác, đặc biệt là những người đang thi hành công vụ.
Hãy nhìn nỗi đau của gia đình ba liệt sĩ công an nhân dân, sẽ thấy bản án như vậy là hoàn toàn hợp lý và cần thiết.
Hành động đổ xăng thiêu đốt ba chiến sĩ công an thật sự quá man dợ. Tôi không thể tưởng tượng tại sao các bị cáo có thể nhẫn tâm thực hiện.
Là một bài học dành cho những kẻ có ý đồ chống phá.
Bản án rồi sẽ được thực thi.
Thế nhưng dù như nào cũng không thể bù đắp.
Với nỗi đau mẹ mất con, vợ mất chồng, con mất cha của gia đình ba liệt sĩ công an.
Sinh mạng con người không gì có thể bù đắp được.
Nước mắt ân hận của 29 bị cáo giờ đây cũng đã quá muộn màng.
Theo dõi sát diễn biến của phiên tòa, cộng đồng mạng cho rằng quá trình tố tụng, các cơ quan chức năng đã thực hiện đúng thẩm quyền, quy định của pháp luật.
Phản bác lại ý kiến của một số đối tượng cho rằng phiên tòa xét xử chưa khách quan công tâm, đúng quy trình.
Cộng đồng mạng khẳng định.
Đó là những vu khống không căn cứ.
Mọi hành vi lợi dụng phiên tòa để suy diễn chính trị là không thể chấp nhận.
Do cái vụ án xảy ra tại xã Đồng Tâm của huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Cho nên theo cái quy định của luật tổ chức điều tra hình sự năm 2015 cũng như là cái luật Bộ luật tố tụng hình sự 2015.
Thì thẩm quyền điều tra thuộc về cơ quan điều tra của Công an thành phố Hà Nội.
Cho nên vào cái việc điều tra, truy tố và xét xử sau này là thuộc thẩm quyền của Tòa án nhân dân thành phố Hà Nội.
Tôi cho rằng là.
Đúng theo cái quy định của pháp luật hiện hành.
Tuân thủ theo đúng cái quy trình về mặt tố tụng.
Cụ thể đó là cái hội đồng xét xử.
Viện kiểm sát và luật sư đã được thẩm vấn, xét hỏi các bị cáo và những người liên quan để làm rõ về cái mặt nội dung của vụ án.
Bản luận tội rất thuyết phục, đúng quy định của pháp luật, có tính giáo dục cao.
Một số người chưa đồng tình với bản án, nhưng tôi thì cho rằng nó hợp lý vì dù như nào, giết người cũng là tội ác.
Nghe những lời nói cuối của các bị cáo, chúng ta thấy một cái gì đó họ thật sự ăn năn, họ thật sự nhận ra được sai lầm.
Tôi nghĩ chính sự nghiêm minh, tính nhân văn của pháp luật đã lay động, thức tỉnh lương tri ở mỗi bị cáo.
Phiên tòa xét xử sơ thẩm 29 bị cáo trong vụ án đặc biệt nghiêm trọng giết người và chống người thi hành công vụ xảy ra tại xã Đồng Tâm đã khép lại.
Những bản án nghiêm khắc nhất sẽ được thực thi.
Đó là điều không ai vui và mong muốn.
Sự cần thiết để tạo tính răn đe chung trong xã hội.
Cư dân mạng kêu gọi sau vụ việc này, mỗi người dân trong bất cứ hoàn cảnh nào vẫn luôn phải hành động tuân thủ pháp luật.
Mỗi người dân cần phải hiểu rõ quyền và nghĩa vụ của công dân.
Đừng vì thiếu hiểu biết mà hành động vô pháp vô thiên.
Mọi bức xúc đều phải giải quyết theo đúng quy định của nhà nước.
Đừng để bản thân trở thành con dối của những kẻ phá hoại, tổ chức phản động.
Hy vọng những người được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Sẽ thay đổi, trở về địa phương là người có ích cho xã hội.
Đó là suy nghĩ của cư dân mạng sau khi hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên án với 29 bị cáo.
Trong vụ án đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại xã Đồng Tâm.
Quan điểm của quý vị như thế nào?
Hãy tiếp tục tương tác và bình luận cùng chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, ô nhiễm không khí đang ở mức báo động, đặc biệt là ở hai thành phố lớn là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Trong tổng lượng khí thải gây ô nhiễm môi trường không khí đô thị.
Thì khí thải từ các phương tiện giao thông cơ giới đường bộ chiếm vị trí hàng đầu.
Số liệu thống kê cho thấy rằng Hà Nội hiện có khoảng 5,7 triệu xe máy và xe mô tô tham gia giao thông.
Trong đó có 2,5 triệu xe máy có tuổi đời trên 20 năm.
Và khoảng 60.000 xe có tuổi đời từ 30 cho đến 50 năm.
Và đây chính là một trong những nguyên nhân hàng đầu dẫn đến ô nhiễm không khí.
Mới đây, thành phố Hà Nội đề xuất thí điểm triển khai chương trình nghiên cứu thí điểm đo kiểm khí thải.
Và hỗ trợ đổi xe mô tô, xe máy cũ đang lưu hành trên địa bàn thành phố.
Trong đó nội dung hỗ trợ đổi xe máy cũ đang được dư luận đặc biệt quan tâm.
Người dân và các chuyên gia đánh giá như thế nào về đề xuất này?
Và nếu như thực hiện thì sẽ cần phải triển khai ra sao?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi câu chuyện giao thông ngày hôm nay.
Thực ra nó già rồi, mình chế thêm nhiều cái nó cũng mất an toàn.
Nhà nước mà hỗ trợ cái xe mới thì nó bị đỡ ảnh hưởng đến môi trường, xã hội.
Đó là những chia sẻ của người dân trước đề xuất hỗ trợ đổi xe máy cũ của thành phố Hà Nội.
Còn các chuyên gia đánh giá, đây là điều cần thiết để giải quyết bài toán khí thải xe cơ giới.
Theo chương trình thí điểm đổi xe cũ lấy xe mới.
Những chiếc xe máy cũ trên 18 năm tuổi tại Hà Nội nếu không đạt tiêu chuẩn về khí thải.
Có thể được hỗ trợ bằng một khoản tiền tương.
Từ 2 đến 4 triệu đồng để đổi sang xe mới.
Nguồn kinh phí do Hiệp hội Xe máy Việt Nam hỗ trợ.
Có thể nói rằng xe máy ở chúng ta thì là chiếm cái tỷ trọng rất là cao.
Trong các phương tiện cơ giới tham gia giao thông.
Đặc biệt là trong các cái thành phố như Hà Nội, Hồ Chí Minh.
Thì mật độ xe gắn máy và xe mô tô là rất là dày đặc.
Cho nên là cái lượng phát thải của các phương tiện này.
Trong đặc biệt là giờ cao điểm là rất là ghê gớm.
Và chúng ta cần thiết phải kiểm soát cái khí thải đối với phương tiện này.
Bên cạnh đó cũng có những lo ngại về việc sẽ mâu thuẫn.
Với việc hạn chế cá nhân và phát triển vận tải công cộng.
Tuy nhiên, theo ông Trần Hữu Minh, Phó Chánh Văn phòng Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Vận tải cá nhân và vận tải công cộng luôn có sự gắn bó chặt chẽ với nhau.
Điều quan trọng là luôn luôn phải có tính gắn kết.
Để từ đó mang lại hiệu quả của đề xuất đổi xe máy cũ.
Chúng ta không cần thiết phải đặt cái giao thông cơ giới.
Cá nhân đối đầu với vận tải công cộng.
Thực ra thì đây là hai cái mảng mà luôn luôn song hành với nhau.
Gắn kết rất chặt chẽ với nhau.
Với một chuyến đi của người dân thì thậm chí là người ta có thể vừa sử dụng vận tải cá nhân.
Vừa sử dụng vận tải công cộng.
Như vậy ở đây vấn đề sở hữu không phải là cái chúng ta quá lo ngại.
Mà đây là vấn đề chúng ta làm sao chúng ta quản lý sử dụng một cách hiệu quả.
Tránh để người dân phải sử dụng phương tiện vận tải cơ giới cá nhân.
Hoặc là lạm dụng phương tiện cơ giới cá nhân cho những mục đích mà đáng ra chúng ta có thể đi bộ, chúng ta đáng ra chúng ta có thể đi xe đạp.
Theo các chuyên gia giao thông, để thực hiện đề xuất có hiệu quả.
Thì các cơ quan chức năng phải hình thành chính sách rõ ràng.
Trong việc khuyến khích người dân chuyển đổi sang các phương tiện vận tải an toàn hơn.
Đảm bảo tiêu chuẩn khí thải tốt hơn.
Bởi nếu thực hiện hiệu quả, đây cũng chính là tiền đề.
Để nhân rộng các giải pháp trên địa phương khác trên cả nước.
Tuy nhiên, song song với đó cũng cần phải ban hành các tiêu chuẩn khí thải đối với xe máy.
Các cái tiêu chuẩn về khí thải đối với cả xe máy.
Thì hiện nay là chúng ta chưa đặt vấn đề.
Thế nhưng mà theo tôi biết thì phần lớn các quốc gia trên thế giới.
Đã là xe cơ giới thì phải kiểm định về mặt an toàn cũng như là về mặt khí thải.
Thế thì hiện nay chúng ta đã làm với ô tô rồi.
Thế và đang có đề xuất là kiểm soát khí thải đối với xe máy.
Và tôi đánh giá đấy là những cái đề xuất rất là đúng đắn, rất là cần thiết.
Đây là cái đòi hỏi rất là cấp bách từ thực tiễn hiện nay.
Để làm sao chúng ta giảm được cái vấn đề ô nhiễm môi trường.
Theo chương trình, thành phố sẽ lựa chọn và lắp đặt thiết bị đo kiểm.
Tại 8 đại lý sửa chữa, bảo dưỡng xe máy trên địa bàn.
Để phục vụ việc đo khí thải ở 6 quận gồm Hoàn Kiếm, Cầu Giấy, Đống Đa, Hai Bà Trưng, Hà Đông, Thanh Xuân.
Dự kiến lựa chọn 30 đại lý xe máy trên địa bàn thành phố.
Để thí điểm chương trình đăng ký tham gia đổi xe máy cũ sản xuất trước năm 2002.
Với các cơ chế hỗ trợ khác nhau.
vâng xin cảm ơn đại tá vũ minh
Đại tá Vũ Minh Hùng đã dành thời gian cho khán giả truyền hình ANTV.
Thưa đồng chí, đến thời điểm này thì đã có sơ kết đợt.
Triển khai kế hoạch 105 của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về tổng kiểm tra mở đợt cao điểm vận động toàn dân giao nộp vũ khí vật liệu nổ.
Và đấu tranh với hành vi vi phạm pháp luật liên quan vũ khí vật liệu nổ.
Vậy thì đồng chí có thể cho biết là kết quả nổi bật trong đợt 1 là gì thưa đồng chí?
Báo cáo đồng chí là chỉ sau 4 tháng sơ kết kế hoạch.
105 thì toàn quốc đã vận động thu hồi được số lượng lớn vũ khí.
Trên 14.000 các loại súng, trong đó chủ yếu là súng săn, súng tự chế.
Và nhiều cái vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ khác.
Đồng thời cũng chỉ đạo các lực lượng nghiệp vụ đấu tranh hiệu quả.
Đối với các loại tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Trong đó đã triệt phá được trên 2.400 vụ.
Đối tượng vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Có thể nói là với sự vào cuộc đồng bộ của các lực lượng.
Và sự phối hợp chặt chẽ của lực lượng công an với các lực lượng.
Của các ngành như bộ đội biên phòng, hải quan, cảnh sát biển.
Nên kết quả chỉ trong 4 tháng chúng tôi đã đấu tranh ngăn chặn hiệu quả.
Đối với loại tội phạm này làm giảm tình trạng phạm tội vi phạm pháp luật.
Đặc biệt là các loại tội phạm nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng.
Thưa đồng chí là trong kế hoạch 105 thì có hai cái mảng.
Công việc đó là vận động nhân dân giao nộp và mảng đấu tranh.
Hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Trước hết đồng chí có thể đánh giá là cái ý thức của người dân như thế nào?
Trong cái đợt vận động này ạ?
Có thể nói chỉ trong 4 tháng với cái phong trào phát động phong trào tuyên truyền.
Sâu rộng đến toàn thể nhân dân trên cả nước, trong đó đặc biệt là đối với.
Các nhóm đồng bào dân tộc và nhóm ngoài xã hội thì người dân đã nhận thức.
Hiểu biết sâu sắc các quy định của pháp luật cũng như mức độ nguy hiểm.
Tác hại của vũ khí để tự giác giao nộp.
Nên chúng tôi đã thu được cái số lượng lớn vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Vâng thưa đồng chí, vậy còn cái lĩnh vực mà đấu tranh với những hành vi vi phạm.
Liên quan vũ khí vật liệu nổ. Vừa qua thì đã có những hành vi của một số đối tượng.
Đó là sử dụng vũ khí vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ để đe dọa trong những tình huống.
Xảy ra va chạm trong đời thường.
Từ hành vi này đồng chí đưa ra khuyến cáo thế nào đối với người dân?
Trong việc sử dụng vũ khí vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ?
Trong xã hội thì một số người dân, nhất là vùng đồng bào dân tộc.
Và một số người dân chưa hiểu biết hết các quy định của pháp luật.
Về quy định về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Nên vẫn còn xảy ra cái tình trạng một số cá nhân, một số người dân.
Vẫn còn sử dụng trái phép vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Như ngày 5 tháng 9 năm 2020, anh Nguyễn Văn Sướng là giám đốc.
Một doanh nghiệp dịch vụ bảo vệ.
Chỉ vì một va chạm giao thông rất nhỏ trên đường.
Anh đã rút súng bắn đạn cao su ra đe dọa người lái xe tải.
Thì cái hành vi này của anh là nó vi phạm nghiêm trọng pháp luật.
Đặc biệt là cái luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Để mà không còn tình trạng này xảy ra trong thời gian tới.
Đề nghị người dân phải hiểu biết sâu sắc về các quy định của pháp luật.
Về các trường hợp cấm là nghiêm cấm cá nhân sở hữu vũ khí, vật liệu nổ.
Và công cụ hỗ trợ.
Cũng mong muốn người dân là phải hiểu rõ sâu sắc các quy định của pháp luật.
Để chúng ta không vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Thưa đồng chí, những bài học được rút ra sau đợt sơ kết đợt 1 này là gì thưa đồng chí?
Chúng tôi rút ra một số cái bài học kinh nghiệm trong cái công tác phòng ngừa.
Và đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Cụ thể như về công tác tuyên truyền.
Thì phải có sự vào cuộc tích cực.
Của các cấp chính quyền, cấp ủy chính quyền địa phương.
Đồng thời lực lượng công an phải tổ chức.
Rà soát, đánh giá cụ thể các nhóm đối tượng.
Còn có khả năng lưu trữ, tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Rà soát đến từng người, từng đối tượng.
Để xác định những con người nào còn có khả năng nghi vấn.
Tàng trữ trái phép vũ khí để vận động, tuyên truyền cá biệt.
Để thu hồi cái vũ khí, công cụ hỗ trợ.
Thưa đồng chí, trong thời gian tới.
Để tiếp tục thực hiện hiệu quả kế hoạch 105.
Và đảm bảo an toàn tuyệt đối an ninh.
Cho Đại hội Đảng lần thứ 13 thì.
Những cái giải pháp căn bản được xác định là gì thưa đồng chí?
Để triển khai được hiệu quả cái công tác này trong thời gian tới.
Bộ Công an tiếp tục chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Trong đó giao cho giám đốc công an các địa phương.
Chỉ đạo công an các địa phương.
Nhất là cấp cơ sở.
Tổ chức ký cam kết không còn vũ khí.
Tới tận thôn bản, xã phường.
Và là nếu còn để vũ khí gây ra những vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Thì lãnh đạo cơ quan của cấp đó phải chịu trách nhiệm.
Trước giám đốc công an tỉnh, trước lãnh đạo Bộ Công an.
Tiếp tục tăng cường công tác tuyên truyền.
Trong đó từ bộ đến cơ sở.
Về vấn đề đấu tranh.
Thì cũng tiếp tục chỉ đạo các lực lượng nghiệp vụ của Bộ Công an.
Phối hợp với các lực lượng.
Của các bộ ngành.
Đặc biệt là với lực lượng bộ đội biên phòng.
Hải quan để tăng cường rà soát.
Tuần tra kiểm soát.
Đồng thời tiếp tục rà soát đối với các đối tượng.
Có khả năng sản xuất trái phép vũ khí.
Để đấu tranh ngăn chặn.
Tiến tới không còn vũ khí trong xã hội.
Để hạn chế cái mức độ tội phạm sử dụng trái phép vũ khí để gây án.
Vâng, xin cảm ơn đồng chí.
Về những trao đổi với khán giả truyền hình ANTV ạ.
xin cảm ơn